Như chúng tôi đã đưa tin, Ủy ban Liên Chính phủ Công ước Bảo vệ Di sản Văn hóa Phi vật thể của UNESCO vừa chính thức đưa tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của Việt Nam vào danh sách di sản đại diện của nhân loại.
Thông qua việc kết hợp một cách nghệ thuật các yếu tố văn hóa dân gian như trang phục, âm nhạc, hát chầu văn, múa, diễn sướng dân gian trong lên đồng và lễ hội.
Tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ như một bảo tàng sống lưu giữ lịch sử, di sản và bản sắc văn hóa của người Việt.
Phấn khởi và tự hào là cảm xúc chung của đông đảo người dân khi đón nhận tin vui, tín ngưỡng dân gian phổ biến của người Việt.
Thờ mẫu Tam Phủ đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt là một sự hỗn dung tôn giáo bản địa, là một sự tổng hợp hài hòa giữa yếu tố tâm linh.
Tính nghệ thuật của lời hát, điệu múa, âm nhạc và cả những giai thoại lịch sử về các vị thánh.
Thu hút đông đảo công chúng tham gia, không phân biệt.
Xu hướng chính trị, tôn giáo, tuổi tác, giới tính, nghề nghiệp. Các thực hành của tín ngưỡng này phản ánh nhiều giá trị văn hóa truyền thống phong phú và đa dạng.
Đặc biệt, tín ngưỡng tôn thờ người mẹ đồng nghĩa với sự bảo trợ, sinh sôi, sáng tạo, hướng về đời sống thực tại.
Hoạt động nổi bật của tín ngưỡng thờ mẫu là nghi lễ chầu văn, ẩn chứa những giá trị văn hóa nghệ thuật rất độc đáo.
Nghi lễ chầu văn có thể hiểu một cách đơn giản là cách sử dụng âm nhạc mang tính tâm linh với các lời văn trau chuốt nghiêm trang.
Cùng với các nghi lễ, hình thức ca múa để con người có thể giao tiếp với thần linh.
Cái lễ chầu văn là một cái nghi lễ chính điển hình nhất của tín ngưỡng thờ mẫu. Tín ngưỡng thờ mẫu.
Thông qua nghi lễ chầu văn, con người có thể biểu đạt được những cái khát vọng của mình.
Những cái mong muốn của mình và mong muốn là mẫu sẽ phù hộ che chở cho chúng ta.
Cùng với tổ chức Liên hoan văn hóa tín ngưỡng thờ mẫu Hà Nội.
Thì việc tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ trở thành di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Đã góp phần tôn vinh giá trị của văn hóa tín ngưỡng thờ mẫu.
Đem đến cho công chúng cái nhìn đúng đắn, sâu sắc hơn về tín ngưỡng này.
Đồng thời định hướng di sản văn hóa tâm linh đi đúng quy chuẩn trong thời điểm hiện nay đang bị biến dạng, thương mại hóa.
Để tín ngưỡng thờ mẫu giữ nguyên giá trị thì ý thức của người dân là điều quan trọng nhất.
Trước tiên là chúng ta muốn bảo tồn ấy, thì là chúng ta phải làm đúng, tại vì cái đạo nào nó cũng có một nguyên tắc của nó. Vậy thì cái đạo mẫu nó có nguyên tắc của nó thì chúng ta phải gìn giữ đúng với cái truyền thống mà các cha ông để lại và phát huy nó ra, tức là có cái kế thừa, một cái là truyền thống, cái thứ hai nữa là dựa trên cái truyền thống đó chúng ta có thể kế thừa phát huy, vận dụng với cái hiện hiện tại và cái phát huy của dân tộc và của xã hội và của loài người. Thêm một di sản nữa được vinh danh, vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế về di sản văn hóa càng được nâng cao.
Sau niềm vui được vinh danh, nhân dân cả nước nói chung đều hy vọng tín ngưỡng này sẽ được bảo tồn.
Và phát huy giá trị nhân văn sâu sắc, tính sáng tạo và thể hiện sự đa dạng văn hóa để xứng đáng là niềm tự hào của cả dân tộc.